Hôm nay 18 tháng 4 là ngày người khuyết tật Việt Nam.
Để người khuyết tật đạt được những ước mơ trong cuộc sống, có thu nhập kinh tế cho bản thân và gia đình.
Thời gian qua, các ban ngành, tổ chức xã hội, doanh nghiệp đã nỗ lực kết nối tạo việc làm cho người khuyết tật.
Tuy nhiên, thực tế hành trình tiếp cận việc làm của họ vẫn còn nhiều khó khăn.
Anh Nguyễn Doãn An đã tốt nghiệp khóa học về tin học văn phòng, thiết kế đồ họa.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm công việc phù hợp rất khó với anh.
Hôm nay anh được giới thiệu đến phiên giao dịch việc làm lồng ghép tuyển dụng lao động là người khuyết tật của thành phố Hà Nội.
Với mong muốn tìm được công việc liên quan đến kiến thức đã học với mức lương từ 5 đến 7 triệu đồng.
Những năm gần đây, việc dạy nghề, tạo việc làm cho người khuyết tật đã nhận được nhiều sự quan tâm.
Tuy nhiên, vẫn có rất ít người khuyết tật có thể tìm được việc làm.
Thống kê ở thành phố Hà Nội cho thấy trong số gần 100.000 người khuyết tật mới chỉ có khoảng hơn 10% người khuyết tật có việc làm.
Chúng tôi là mỗi một người có một hình dạng khuyết tật khác nhau.
Ví dụ như bản thân tôi khuyết tật về chân thì lại đôi bàn tay rất là linh hoạt, đôi mắt rất chi tinh nhanh.
Tôi nghĩ rằng là có những công việc rất phù hợp với bản thân mình cũng như với bạn của tôi.
Quan trọng nhất là người khuyết tật chưa tiếp cận được.
Tôi nghĩ rằng là để có một công việc ổn định thì cần có những cái sàn giao dịch như thế này.
Sàn giao dịch này giúp cho những người khuyết tật đến đây tìm hiểu công việc phù hợp với bản thân mình.
Doanh nghiệp cũng chưa hiểu sâu về người khuyết tật lắm.
Thì chính vì vậy mà cứ nghĩ là chỉ tuyển lao động người khuyết tật là giúp được người khuyết tật có việc làm.
Nhưng mà đối với người khuyết tật là khó khăn là đến đấy là có tiếp cận được cái công việc đấy.
Có đường tiếp cận không hay là khu vệ sinh tiếp cận không?
Bản thân của người khuyết tật là.
Cũng cần phải cố gắng nỗ lực mà tham gia học nghề, tiếp cận với lại các sàn giao dịch việc làm.
Người khuyết tật cần được nhìn nhận là một lực lượng lao động tiềm năng của xã hội thay vì là đối tượng ưu tiên.
Vì vậy, việc giải quyết việc làm cho người khuyết tật không chỉ là trách nhiệm của nhà nước.
Mà đó còn là trách nhiệm của cả cộng đồng và doanh nghiệp xã hội.
Tạo việc làm cho người khuyết tật chính là con đường bền vững giúp người khuyết tật thực sự hòa nhập vào đời sống.
Có việc làm.
Người khuyết tật không chỉ có cơ hội tiếp xúc với xã hội mà còn có thêm thu nhập, tạo dựng cuộc sống tự lập.
Theo quyết định phê duyệt kế hoạch sử dụng đất năm 2024 của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Huyện Cần Giờ được phép chuyển đổi hơn 190 ha đất nông nghiệp sang phi nông nghiệp.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho phép huyện Cần Giờ được chuyển 190,71 hecta đất sang phi nông nghiệp.
Trong 7 địa phương có đất chuyển đổi, nhiều nhất là thị trấn Cần Thạnh, hơn 43 hecta.
Xã An Thới Đông hơn 34 hecta, xã Lý Nhơn hơn 33 hecta, xã Tâm Thôn Hiệp 31 hecta.
Có 3 loại đất nông nghiệp được chuyển đổi, gồm đất trồng cây lâu năm chiếm gần 44%.
Còn lại là đất trồng cây hàng năm, đất nuôi trồng thủy sản và đất làm muối.
Huyện Cần Giờ rộng 71.300 ha, nằm cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 50 km.
Đây là huyện duy nhất giáp biển với chiều dài 23 km, nhiều sông rạch, rừng ngập mặn.
Định hướng của Thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh khai thác thế mạnh du lịch của Cần Giờ.
Xây dựng và phát triển khu đô thị du lịch tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Xã hội hiện đại với điều kiện sống tốt hơn, nhiều bậc phụ huynh đã bắt đầu quan tâm đến việc trang bị cho con thêm nhiều kỹ năng trong cuộc sống.
Trong đó giáo dục STEM đang có xu hướng trở thành một kỹ năng sống cần thiết phải chuẩn bị cho tương lai của con trẻ.
Đây là buổi trải nghiệm không gian khám phá khoa học của học sinh tiểu học trường Mai Dịch, Hà Nội.
Tại đây, ngoài được tham gia các hoạt động trải nghiệm STEM, các em còn được tham gia hoạt động thực tế sinh động về khoa học công nghệ.
Đối với lại phương pháp STEAM thì các cái môn khoa học sẽ được kết hợp nhiều hơn và học sinh thì sẽ có nhiều sự sáng tạo.
Cũng như là học sinh sẽ được nuôi dưỡng cái niềm đam mê khoa học ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Với mục đích khơi dậy tiềm năng và vun đắp đam mê sáng tạo khoa học cho thế hệ trẻ.
Khu tổ hợp công nghệ STEM được thiết kế dành cho trẻ mầm non, học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Bởi từ những lứa tuổi này.
Là điểm quan trọng nhất để khai phá tiềm năng, phát triển tư duy và khả năng sáng tạo.
Cũng như sự tự tin cho trẻ.
Khi mà tham gia các hoạt động STEAM này là các con được phải trải nghiệm.
Các con được sáng tạo, các con được thực hành.
Ngoài cái sự hiểu biết và cái sự tư duy kết nối tất cả các cái để mà ra được một sản phẩm.
Song song với đó là sự quan tâm của phụ huynh tới phương pháp STEM ngày càng gia tăng.
Với nhận thức về tầm quan trọng của việc giáo dục con em trong môi trường học tập tiên tiến và thú vị.
Các con đã rất là hứng thú rồi, còn chưa kể là đây là một cái khu mà tích hợp rất là nhiều những cái hoạt động.
Mà kích thích gọi là khu giáo trí cũng được, thì kích thích cái sự gọi là sự phát triển và sự gọi là tìm tòi của các con.
Thì mình thấy là đứa nào cũng rất là vui.
Với không gian đa dạng và tiện ích cùng với các chương trình trải nghiệm phong phú.
Giáo dục STEM hứa hẹn là một môi trường học tập đầy thú vị và năng lượng.
Để các em nhỏ khám phá và phát triển tài năng của mình.
ngày mười bảy tháng bốn
Tư, Viện Nghiên cứu Khởi nghiệp chính thức ra mắt nhằm thực hiện sứ mệnh gắn kết cộng đồng doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đồng hành và trợ giúp các doanh nghiệp tìm ra con đường riêng biệt và phát triển bền vững.
Những năm trước, nền kinh tế đón nhận khoảng 50.000 đến 60.000 doanh nghiệp mới mỗi năm.
Sang đến năm 2023, con số này đã lên tới hơn 150.000 doanh nghiệp.
Điều này cho thấy khát khao trưởng thành, phát triển của người khởi nghiệp.
Dù đây là con đường đầy khó khăn và thách thức.
Theo nghiên cứu của các tổ chức quản lý doanh nghiệp toàn cầu.
Có tới 75% doanh nghiệp và trên 95% doanh nghiệp sáng tạo sẽ đóng cửa trong 10 năm đầu tiên.
Thì thực sự là những doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Thứ nhất là liên quan đến kiến thức, kinh nghiệm để quản trị cho một doanh nghiệp.
Cái thứ hai nữa là cái mối quan hệ kết nối được những cái người đối tác.
Rồi những bạn hàng hay thậm chí là những nhà đầu tư.
Nếu mà mình cảm thấy là mình cần có những cái nguồn lực về tài chính.
Thì gần như đều gặp khó khăn trong vấn đề đó.
Với mục tiêu tạo ra bệ phóng kết nối nguồn lực.
Để giúp các doanh nghiệp trẻ có thể xây dựng nền tảng vững chắc và phát triển trong tương lai.
Hiệp hội Khởi nghiệp Quốc gia chính thức ra mắt Viện Nghiên cứu Khởi nghiệp.
Cái công tác đào tạo cho những lãnh đạo hay những chủ.
Những nhà sáng lập doanh nghiệp là điều cực kỳ cần thiết.
Không chỉ giúp cho họ phát triển một cách bền vững.
Phát triển một cách hội nhập ra thế giới.
Nhưng đồng thời để giảm thiểu những rủi ro khi những doanh nghiệp đóng cửa.
Chính là những cách thức để cho các doanh nghiệp đó không bị mất.
Những tài sản rất lớn khi đầu tư cho tổ chức thành lập một doanh nghiệp.
Chức năng chính của Viện Nghiên cứu Khởi nghiệp là nghiên cứu khoa học.
Tư vấn chuyển giao ứng dụng công nghệ, xây dựng cơ sở dữ liệu.
Đào tạo chuyên môn nghiệp vụ và hợp tác với các tổ chức cá nhân.
Trong và ngoài nước trong lĩnh vực phát triển khởi nghiệp và hỗ trợ khởi nghiệp.